Chào quý vị và các bạn, bây giờ là thời lượng của chương trình Câu chuyện hội nhập. Thưa quý vị, giáo dục STEM về bản chất được hiểu là trang bị cho người học những kiến thức và kỹ năng cần thiết liên quan đến các lĩnh vực là khoa học, công nghệ, kỹ thuật.
Xuất hiện tại Việt Nam trong vài năm trở lại đây, STEM đang là mô hình giáo dục được quan tâm.
Và kỳ vọng sẽ ươm mầm cho các tài năng khoa học tương lai của đất nước.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đề cập đến xu hướng đào tạo STEM tại Việt Nam.
Và khách mời đồng hành cùng chương trình là bà Lê Thị Khánh Vân.
Nguyên là Phó Cục trưởng Cục Thông tin Khoa học và Công nghệ Quốc gia.
Và hiện nay bà đang đảm nhận vai trò Phó Chủ tịch Hội Nữ Trí thức Việt Nam.
Vâng, xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Vâng, trước hết thì xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự.
Mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Tại nước Mỹ, một mô hình giáo dục chính khóa đặc biệt được ưa chuộng và quan tâm, đó là STEM.
Các bạn nhỏ ở đây chỉ trong độ tuổi từ 7 đến 12.
Nhưng việc lắp ráp một mô hình robot hay tự thiết kế.
Cho mình một đồ chơi thông minh có thể điều khiển từ xa đã không phải là việc khó.
Sở dĩ nước Mỹ chẳng hạn giữ được vị thế dẫn đầu là nhờ STEM.
Nhờ toán, nhờ khoa học, nhờ công nghệ, nhờ kỹ nghệ.
Và nước Mỹ đã đặt ra cả một chương trình giáo dục STEM cho sinh viên đại học.
Họ có kế hoạch đào tạo 1 triệu sinh viên đại học STEM.
Và khuyến khích các trường phổ thông.
Và có chương trình khuyến khích và ủng hộ các trường phổ thông.
Liên kết với các đại học để triển khai giáo dục STEM.
STEM là viết tắt của khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Một mô hình giáo dục hiện đại đã trở nên quen thuộc.
Tại nhiều nước châu Âu, châu Mỹ và các nước châu Á như Malaysia, Hàn Quốc.
STEM tích hợp 4 lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Theo nguyên tắc giảng dạy thông qua thực hành.
Trên những thí nghiệm thiết thực và sinh động.
Có thể ứng dụng ngay trong thực tiễn đời sống hàng ngày.
STEM là một cái môn mà có thể tích hợp rất nhiều những môn học dành cho trẻ em.
Thông qua đó thì trẻ em có thể phát huy tính sáng tạo của mình.
Và chúng tôi cho rằng là.
Nuôi dưỡng niềm đam mê khoa học đối với trẻ em là rất quan trọng.
Ở đâu mà người ta có kỹ năng thì ở đấy.
Người ta có thể sống rất tốt và đóng góp cho xã hội rất tốt.
Miễn là với sự đam mê, với kỹ năng mà đã được trang bị.
Thì họ có thể làm được rất nhiều việc cho xã hội.

STEM có khả năng nuôi dưỡng và đào tạo ra một nguồn nhân lực giàu trí tuệ.
Giàu tính chủ động.
Nên từ năm 2009, chính phủ Mỹ đã khởi xướng nhiều chương trình hành động.
Giáo dục vị sáng tạo nhằm nâng cao chất lượng dạy và học.
Trong các bộ môn khoa học kỹ thuật, đáp ứng nhu cầu rất cao.
Về nguồn nhân lực cho các ngành công nghiệp và công nghệ của thế kỷ 21.
Và năm 2015 vừa qua, chính phủ Mỹ đã đầu tư hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Cho các chương trình giáo dục STEM riêng ở cấp bang.
And to the side.
Sao nước Mỹ hùng mạnh như thế mà vẫn phải đầu tư hàng tỷ đô la cho giáo dục STEM?
Bởi vì người ta nhận thấy cái hiệu quả của giáo dục STEM.
Cái tương lai của giáo dục STEM mang lại một cái đội ngũ khoa học hùng hậu.
Đảm bảo cho cái vị thế của một quốc gia.
Việt Nam đang đứng trước xu thế của hội nhập thế giới.
Trước những đòi hỏi ngày càng cao về nguồn nhân lực chất lượng.
Trước nhu cầu cấp thiết về sự phát triển của.

Giáo dục luôn là điều kiện hàng đầu.
Thì STEM có được hy vọng là mô hình giáo dục mới.
Góp phần thực hiện được những mục tiêu này của Việt Nam hay không?
Vâng, thưa bà, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng đã phần nào hình dung được.
Sự phát triển của STEM ở trong các cái.

Cũng được biết là bà cũng rất quan tâm đến STEM.
Cũng như là việc ứng dụng STEM trong môi trường trường học.
Và cũng đã có nhiều cái cơ hội được đi thăm các cái quốc gia.
Mà ứng dụng hiệu quả STEM.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về điều này ạ?
Thực ra là cái phương pháp giáo dục STEM này rất là có ý nghĩa.
Và cực kỳ quan trọng đối với đổi mới giáo dục.
Thì thực sự là các nước phát triển cũng như là các nước ở trong châu Á.
Họ đã nhận thức được điều này rất là sớm.
Và thể hiện là thông qua cái việc là họ xây dựng các cái bảo tàng khoa học công nghệ.
Và cái bảo tàng khoa học công nghệ đấy chính là một cái nơi để mà giáo dục STEM.
Và mỗi nước họ đưa cái phương pháp giáo dục STEM vào.
Với lại cái suy nghĩ của họ để cho nó phù hợp.
Cái nhu cầu thực tiễn của mỗi nước.
Ví dụ như ở Israel là một cái đất nước mà là một cường quốc về công nghệ.
Thì họ lại cho trẻ nhỏ.
Nó tiếp xúc với các cái hiện tượng thiên nhiên.
Rồi là các thành tựu khoa học công nghệ để mà chinh phục thiên nhiên như thế nào.
Từ lúc đơn giản cho đến phức tạp, cho đến khi vào vũ trụ.
Rồi là ở Indonesia thì họ đã cho các học sinh được tiếp cận.
Những cái mà họ hay bị rủi ro nhất đó là động đất và sóng thần.
Thì là các em ngay từ bé đã cảm nhận được.
Khi có sóng thần và động đất ở cái mức độ 6,5 Richter.
Hoặc là từ 5 đến 6,5 Richter.
Là đã biết.
Thì tôi nghĩ là mỗi một nước thì cái giáo dục STEM rất là quan trọng.
Bởi vì họ đi trước mình rất là nhiều.
Và bây giờ họ đã cái giáo dục STEM không phải là ngoại khóa như trước đây.
Mà là chính khóa trong trường phổ thông.
Và tôi nghĩ là đấy cũng là một cái phương pháp giáo dục.
Mà Việt Nam cần phải noi theo.
Và có thể thấy là họ đã ứng dụng một cách hết sức là thực tiễn.
Đúng không ạ? Những cái nội dung rất là liên quan đến cái điều kiện tự nhiên của cá nhân họ.
Của cá nhân mỗi quốc gia.
Vâng, vậy thì theo bà cái điều.
Quan trọng nhất mà STEM mang lại là gì ạ?
Thực ra ấy, thì giáo dục truyền thống ấy, thì thường là cô giáo lên lớp.
Sau đó là giảng bài và học sinh về sẽ làm các bài tập.
Để làm thế nào để hiểu rõ cái bài mà cô giáo, thầy cô giáo giảng.
Nhưng mà giáo dục STEM thì khác hẳn.
Họ sẽ giáo dục trên phương pháp là làm thế nào tích hợp tất cả các môn.
Bởi vì STEM chính là khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Bốn yếu tố đó nó là tổng hòa vào để mà trong cái giáo dục STEM.
Làm thế nào đấy mà mục tiêu là đào tạo ra một đội ngũ nhân lực.
Là tư duy, trí tuệ, sáng tạo và chủ động trong mọi hoàn cảnh.
Chứ không bị thụ động.
Vâng, còn một điểm tồn tại trong nền giáo dục của Việt Nam đó là.
Vẫn thiên về lý thuyết hơn là thực hành ạ.
Vậy thì với một cái mô hình như vậy, với một cái điều kiện như vậy.
Thì áp dụng STEM dù là một cái chương trình ngoại khóa.
Có phù hợp hay không với điều kiện của Việt Nam thưa bà?
Tôi nghĩ là quá phù hợp.
Bởi vì là thường là giáo dục truyền thống thì bao giờ cũng rất là xơ cứng.
Bởi vì là đã truyền thống thì tức là nó không phải là bảo thủ.
Nhưng mà nó bị thụ động.
Và cái giáo dục STEM rất hay ở chỗ là làm cho con người ta chủ động.
Làm cho học sinh nó chủ động.
Với lại một cái phát triển công nghệ thông tin như vũ bão như thế này.
Thì rõ ràng là các cháu nó hay sống trong một cái môi trường ảo.
Mà cái giáo dục STEM.
Thì lại là môi trường thực.
Ở đây là sẽ phải là phát huy cái nhân lực là nhân lực gì? Chủ động.
Nhưng lại phải có năng lực, năng động trong mọi công việc.
Mà lại phải là biết cách gọi là mình gọi là hoạt động trong theo nhóm.
Đấy cũng là một cái phương pháp mà phải nói là tôi nghĩ là rất là tiên tiến hiện nay.
Và giáo dục STEM sẽ làm cho là các em học sinh là sẽ có một cái môi trường.
Phải nói là rất là chủ động mà lại rất là tương tác.
Phải chăng theo ý kiến cá nhân của bà thì đây là một cái mô hình?
Tương đối là ưu việt và phù hợp với Việt Nam?
Đúng thế, bởi vì là thực ra thì cái STEM vào Việt Nam cũng được mấy năm rồi.
Tôi nghĩ là cái hoạt động STEM này phải nói là rất cần thiết.
Bởi vì nó sẽ giúp cho các em nhỏ có một cái gọi là ước mơ.
Và cảm thấy là.
Cái khoa học công nghệ nó không khô cứng, có thể chạm sờ.
Có thể tự mình làm ra một cái sản phẩm nào đó.
Với một cái nguyên lý khoa học rất là đơn giản.
Chính vì những các cái hiệu quả đó mà năm 2016 thì khi làm kế hoạch.
Để mà phổ biến tri thức khoa học công nghệ cho mọi đối tượng trong xã hội.
Thì tôi có đưa ra một cái chương trình đó.
Thì ngày hội STEM để mà kỷ niệm cái ngày khoa học công nghệ Việt Nam.
Có ý kiến cho rằng thì là.
STEM sẽ tạo thêm những cái khoảng cách và thậm chí là tạo khoảng cách xa hơn.
Giữa những cái môi trường mà có cái điều kiện cơ sở vật chất tốt hơn.
Tại khu vực thành thị với những cái môi trường, với những cái cơ sở đào tạo.
Mà còn gặp không ít những cái khó khăn về mặt vật chất.
Ở các cái khu vực ở vùng sâu vùng xa.
Ý kiến cá nhân của bà thì thế nào?
Tôi nghĩ thì cũng không đến thế đâu.
Bởi vì khi lần đầu tiên chúng tôi tổ chức STEM.
Thì thực sự là lại các hiệu trưởng của các trường ở các huyện.
Lại quan tâm nhiều hơn. Họ đến.
Họ dự hội thảo, xong rồi là họ xin là được cho các em học sinh đến.
Trong đó thì có một số trường ở ngay tại Hà Nội thì lại cũng không quan tâm.
Tôi nghĩ là cái này nó là do nhận thức nữa.
Nhận thức của nhà quản lý giáo dục, nhận thức của các thầy cô.
Nhận thức của phụ huynh.
Thế và thực ra thì ở nông thôn nó lại có những cái rất là hay.
Ở vùng sâu vùng xa rất hay bởi vì nó gắn liền với thiên nhiên.
Vậy để giải thích cho cái thiên nhiên đấy.
với lại giải thích về cái thành tích của các nhà học sinh
Mà chinh phục thiên nhiên đấy.
Thì cái STEM cũng sẽ là một phương pháp.
Để cho các cháu nó khi nó tiếp cận những các cái hiện tượng thiên nhiên đấy.
Và nó hiểu trên nền tảng khoa học công nghệ.
Thì nó sẽ rất là tốt.
Cho nên là đấy là do cách suy nghĩ của nhà quản lý giáo dục thôi.
Thì tôi nghĩ là sẽ không có sự khoảng cách nào đâu.
Vâng, vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể giúp cho.
Những cái cơ quan tổ chức cũng như là những cái đối tượng.
Có liên quan đến hoạt động giáo dục.
Hiểu đúng hơn về tính thiết yếu.
Của việc đưa STEM vào giáo dục cho các em học sinh ạ?
Tôi nghĩ là cái đấy nó là nhu cầu thực tế.
Nhu cầu cấp thiết.
Mà đã là nhu cầu thì dứt khoát là phải có nguồn cung.
Mà nguồn cung là gì?
Lúc đấy chúng ta phải tổ chức nhiều cái ngày hội STEM hơn.
Và có hội nghị hội thảo để làm thế nào để nâng cao nhận thức.
Cho các nhà quản lý giáo dục.
Cho phụ huynh, cho các thầy cô giáo.
Và thực tế mà nói thì cái giáo dục STEM.
Nó rất là hiệu quả và nó rất là hay.
Bởi vì cái kinh nghiệm của chúng tôi tổ chức cái STEM vừa rồi.
Thì mới thấy được là ngay cả thầy cô giáo cũng cảm thấy rất là tốt.
Cái phương pháp giảng dạy như thế nó không bị khô cứng.
Mà nó không.
Tức là nó một cái gì đấy nó đem lại một cái nguồn cảm hứng mới.
Cho học sinh.
Thì đến khi mà nhìn thấy các em học sinh tham gia vào cái STEM ấy.
Thì mới thấy được là các em nó đam mê lắm.
Nó lại hay một cái là những các cái câu lạc bộ STEM trước ấy.
Thì lại tham gia, xong lại hướng dẫn lại các em nhỏ sau.
Lập tức là các em nó hiểu được rằng là.
Cái này nó không có cái gì là cao siêu cả.
Nó chỉ ngay hiện hữu trong cuộc sống của chúng ta thôi.
Nhưng mà được giải thích trên một cái nền tảng khoa học.
Thì các em nó tự nhiên nó cảm thấy tự tin trong cuộc sống.
Tính đến nay thì cũng được khoảng 6 năm kể từ khi Việt Nam bắt đầu tiếp cận và ứng dụng.
Mô hình STEM.
Vậy thì bà có thể chia sẻ với chúng tôi về những cái hiệu ứng.
Mà cái mô hình giáo dục STEM đã mang lại được cho cá nhân các em học sinh.
Cũng như là những người làm giáo dục.
Tôi nghĩ là một cái 6 năm mà bây giờ lại có những 400 đơn vị là có.
Có các cái câu lạc bộ STEM.
Rồi là có xuống lên đến tận cả Lâm Đồng xa xôi như thế.
Rồi lại các cái vùng đồng bằng sông Hồng, ví dụ như Thái Bình, Nam Định.
Đấy, chẳng hạn như thế thì tôi nghĩ là chứng tỏ là cái sức hút.
Cũng như là cái hiệu quả của STEM rất là lớn.
Cho nên là mới có thể lan tỏa được nhiều như thế.
Tuy nhiên thì tôi vẫn nghĩ là vẫn phải có cái tổ chức liên tục.
Các cái hoạt động STEM này để cho nâng cao nhận thức cho.
Tất cả mọi người, cả cộng đồng.
Chứ không phải là chỉ riêng từ tỉnh nào.
Tôi thì tôi hy vọng là làm nào 63 tỉnh thành.
Là phải có những cái nhà văn hóa chung đấy.
Sau rồi là sẽ tổ chức các cái hoạt động STEM thường xuyên.
Bên cạnh việc tổ chức thêm.
Nhiều cái hoạt động để nâng cao nhận thức của mọi người.
Liên quan đến hoạt động, liên quan đến việc mô hình giáo dục STEM.
Thì chúng ta còn cần phải có những cái điều kiện như thế nào?
Để STEM có thể phát triển hơn nữa và gần gũi hơn nữa.
Trong cái quá trình dạy và học tại các trường của Việt Nam?
Tôi nghĩ là thứ nhất, đầu tiên là chúng ta phải truyền thông thật tốt.
Phải nói rõ được là cái gọi là cái tầm quan trọng của cái phương pháp giáo dục này.
Và thấy được cái hiệu quả, cái tính hiệu quả của cái phương pháp này.
Cái thứ hai nữa là nâng cao được cái nhận thức.
Được cho các cái đối tượng mà cần được lại sử dụng phương pháp này.
Từ nhà quản lý giáo dục, từ thầy cô giáo cho đến là phụ huynh.
Đặc biệt là phụ huynh là phải rất là hiểu.
Thấy được cái hiệu quả này để thực sự là nó rất hiệu quả.
Để làm thế nào để tạo ra cho con em mình.
Được một con người mới trong cái thời kỳ hiện đại.
Trong thời kỳ công nghệ này.
Không còn cách nào khác là phải được giáo dục trong cái môi trường STEM như thế.
Vâng, tin chắc rằng khi mà được xã hội ủng hộ.
Cùng với sự đầu tư đúng mức.
Thì STEM sẽ phát huy được hiệu quả của mình.
Trong quá trình giáo dục và đào tạo tại Việt Nam.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn bà đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, cảm ơn.
Quý vị và các bạn thân mến, trong rất nhiều điều kiện.
Để phát triển mô hình giáo dục STEM.
Có thể nói việc hình thành những câu lạc bộ STEM trong trường học.
Là những viên gạch đặt nền tảng đầu tiên.
Cho một mô hình giáo dục tích hợp mới phát triển.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chương trình.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại